Người phụ nữ này đã ngay lập tức nhắc nhở khi phát hiện ra sự nghịch ngợm của cậu bé.
Máy một mình khi chưa được hướng dẫn cách sử dụng thang máy an toàn cũng như kỹ năng xử lý khi gặp sự cố. Bị mắc kẹt trong thang máy, điều đầu tiên các con phải thực sự bình tĩnh.
Bình tĩnh ở đây là các con không la hét, không khóc.
Bởi trong cái buồng thang máy nó chứa rất là ít oxy.
Và nếu chúng ta la hét nhiều thì cái lượng oxy trong thang máy nó sẽ không đủ để chúng ta duy trì được lâu.
Điều thứ hai là không nên đạp vào cửa, đập cửa.
Và đối với trẻ nhỏ, quan trọng nhất ở đây là các cháu là không thể tự giải cứu ra được.
Thì các cháu bấm các nút cứu trợ ở trong bảng điều khiển thang máy.
Để chờ lực lượng cứu nạn cứu hộ đến cứu các cháu ra.
Nếu bị kẹt thang máy, trong trường hợp khẩn cấp, các bậc cha mẹ cần hướng dẫn trẻ.
Không hoảng sợ la hét để tiết kiệm không khí trong thang máy.
Sử dụng nút khẩn cấp thường có màu nổi bật và hình chiếc chuông để thông báo tình trạng với ban quản lý tòa nhà.
Không nên cố phá cửa để ra ngoài mà hãy bình tĩnh, chờ đợi sự hỗ trợ.
Từ tầng 19, em nhấn tất cả các nút theo chiều dọc. Thang máy sau đó dừng lại ở tầng 1, cô bé thoát ra ngoài trong sợ hãi.
Theo trang tin tức khoa học Live Science, khi thấy thang máy chạy vượt tốc, nhanh chóng nhấn tất cả các nút trên bảng điều khiển.
Việc làm này có thể kích hoạt bộ cung cấp điện khẩn cấp, giúp thang máy không bị trôi thêm.
Để có thể sử dụng thang máy một cách an toàn và đúng cách, người dùng cần lưu ý.
Xếp hàng khi sử dụng thang máy.
Không gây ồn ào trong thang máy.
Chủ động trang bị kiến thức để phòng chống sự cố bất ngờ.